Bộ Ngoại giao Nga vào ngày 26 tháng 4 thông báo nước này quyết định trục xuất ba nhà ngoại giao Thụy Điển.
Nhằm đáp trả quyết định tương tự của chính quyền Stockholm.
Bình luận về quyết định của Moscow, Ngoại trưởng Thụy Điển tuyên bố Stockholm sẽ đáp trả.
Theo cách phù hợp hành động không hợp lý của Moscow.
Trước đó một ngày, Bộ Ngoại giao Nga cũng thông báo đã đưa 40 nhân viên ngoại giao Đức.
Vào danh sách những người không được hoan nghênh nhằm trả đũa động thái tương tự trước đó của Berlin.
Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Đức tại Moscow tới thông báo về quyết định trên.
Vào ngày 4 tháng 4, Đức đã tuyên bố 40 nhà ngoại giao Nga là những người không được hoan nghênh.
Phải rời khỏi Đức trong vòng 5 ngày sau đó.
Tiếp sau Đức, Pháp cũng thông báo nước này sẽ trục xuất 35 nhà ngoại giao Nga.
Moscow đã tuyên bố sẽ có động thái đáp trả đối với Berlin và Paris.